Thưa quý vị, sau 7 ngày, từ ngày 2 đến ngày 8 tháng 10, làm việc khẩn trương, nghiêm túc và đầy tinh thần trách nhiệm.
Hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Và bế mạc vào sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 10.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã thay mặt Bộ Chính trị điều hành hội nghị.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị trình bày báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị.
Đối với các nội dung Trung ương đã thảo luận cho ý kiến.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ trình bày báo cáo tiếp thu giải trình.
Về báo cáo tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2023, kế hoạch năm 2024.
Kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2024 đến năm 2026 và lộ trình thực hiện chế độ tiền lương mới.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 15 nqtvk ngày 10 tháng 6.

Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về một số vấn đề chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trình bày báo cáo tiếp thu giải trình về tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 27 nqtvk.
Ngày 6 tháng 8 năm 2008 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về xây dựng đội ngũ trí thức.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
tổng kết hai mươi năm thực hiện nghị quyết số mười
23 nqtvk ngày 12 tháng 3 năm 2003 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9.
Về phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, vì dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Về quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhiệm kỳ 2026-2031, về thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 14 của Đảng.
Đồng chí Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trình bày báo cáo tiếp thu giải trình.
Về tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết số 28 nqtvk ngày 25 tháng 10 năm 2013 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trình bày dự thảo nghị quyết hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ban chấp hành Trung ương Đảng thông qua nghị quyết Hội nghị Trung ương 8.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu bế mạc hội nghị.
Chuyển sang thông tin khác.
Vào chiều ngày hôm nay ngày 8 tháng 10, tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Ban chỉ đạo cuộc thi chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng lần thứ ba năm 2023.
Đã tổ chức họp thảo luận và quyết định giải thưởng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tại cuộc thi và công tác tổ chức lễ trao giải.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, trưởng ban chỉ đạo cuộc thi chủ trì cuộc họp.
Theo báo cáo của ban tổ chức cuộc thi, đến hết ngày 31 tháng 7.
Toàn quốc đã thu nhận gần 301.400 tác phẩm dự thi ở cả năm loại hình: tạp chí, báo, phát thanh.
Truyền hình và video clip, gấp gần 3 lần so với năm hai nghìn mười tám.
Ban tổ chức đã tiến hành chấm hai vòng sơ khảo và trung khảo để lựa chọn những tác phẩm xuất sắc nhất.
Tập thể đạt kết quả tốt nhất để đề xuất ban chỉ đạo cuộc thi trao giải.
Các đại biểu tham dự cuộc họp đã tiến hành thảo luận, cho ý kiến và thống nhất quan điểm.
Về cơ cấu giải thưởng cũng như công tác tổ chức cuộc thi.
Lễ trao giải sẽ được tổ chức vào 20 h 10 phút ngày 22 tháng 10.
Tại Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội và truyền hình trực tiếp trên kênh VTV1, Đài Truyền hình Việt Nam.
Nhân dịp 5 năm Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 35 NQTVK ngày 22 tháng 10 năm 2018.
Về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trong tình hình mới.
Thưa quý vị, cuộc thi tìm hiểu luật phòng chống ma túy do Bộ Công an phát động đến nay đã có tới 1,4 triệu lượt người tham gia dự thi.
Trong đó, ban tổ chức nhận được rất nhiều bài viết được đầu tư ấn tượng cả về hình thức và nội dung.
Cuộc thi đã tạo được sức lan tỏa lớn, giúp cho cán bộ chiến sĩ trong ngành và toàn xã hội tích cực tham gia.
Kết quả này góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy trong tình hình mới hiện nay.
Những tác phẩm dự thi được thí sinh đầu tư rất công phu.
Có bài thi được trình bày thành nhiều tập với số lượng mỗi tập hàng trăm trang viết tay, trình bày thủ công, thể hiện sự kỹ lưỡng và chỉnh chu, nghiêm túc của người tham gia dự thi. Trước đấy thì em vẫn có biết nhưng mà có những thông tin em biết chưa sâu. Tuy nhiên vào cuộc thi thì em trong quá trình tìm hiểu, qua tham gia thi thì em thấy là cái sự hiểu biết và cái ý thức của mình đã.
Theo thống kê của ban tổ chức, sau hơn một tháng phát động, cuộc thi có 856.163 lượt dự thi với 570.000 người tham gia trực tuyến, hơn 200 bài thi viết tự luận.
Đặc biệt, có rất nhiều cá nhân đã tham gia hàng trăm, hàng nghìn lượt dự thi.
Về nội dung thi thì em cũng không mất quá nhiều thời gian, bởi vì là ban tổ chức đã đưa ra bộ đề cũng như là các cái văn bản quy phạm pháp luật có liên quan ở trên trang web, nên là em có thể dễ dàng tìm hiểu cũng như là tiếp cận được đến với nó một cách dễ dàng.
Vậy là khi mà tham gia cuộc thi thì em có thể, thứ nhất là có thể trau dồi thêm kiến thức cho mình, thứ hai là với một người là thuộc lực lượng công an nhân dân thì em nghĩ là đây là một cơ hội để nâng cao cái bản lĩnh chính trị cho mình, để phục vụ cho quá trình công tác của mình sau này.
Sự tích cực hưởng ứng tham gia cuộc thi của đông đảo tầng lớp nhân dân cho thấy tính lan tỏa trong tuyên truyền và phổ biến pháp luật về công tác phòng chống ma túy.
Từ đó góp phần nâng cao trách nhiệm, nhận thức, hiểu biết của cấp ủy, chính quyền.
đoàn thể các cấp, cán bộ đảng viên và nhân dân đối với công tác phòng chống ma túy. Để mà mọi người dân hiểu được về những cái nội dung, những cái quy định mới trong cái công tác phòng chống ma túy, đặc biệt là chúng tôi là lĩnh vực cai nghiện, phục hồi cho người nghiện ma túy như thế, thì cái việc mà người dân, tất cả các tầng lớp nhân dân mà hiểu và biết được những quy định mới này.
Khai trong thực tế thì tôi nghĩ là cái việc mà tổ chức cuộc thi nó có hiệu quả rất là cao. Chúng tôi đã phối hợp với lại các cái đơn vị có thành viên là trong ban tổ chức, ban giám khảo và ra đề.
Thì cái này vì là thi tìm hiểu thì đương nhiên là phải đưa những cái nội dung vào để một là các thí sinh phải tìm hiểu được các cái chất ma túy.
Những cái mà hiện nay nó đang nóng ở ngoài xã hội, để qua nghiên cứu đó thì một mặt là ngoài cái việc đạt giải.
Nhưng thí sinh sẽ hiểu sâu hơn và qua đó cũng sẽ là những cái người đi tuyên truyền.
Vận động người thân, thậm chí các bạn sinh viên khác không tham gia.
Tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy, nhất là ma túy học đường vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Và là một nguy cơ an ninh phi truyền thống mang tính xuyên quốc gia.
Chính vì vậy, cuộc thi thu hút hàng nghìn lượt tầng lớp nhân dân tham dự.
Chính là một trong những biện pháp tuyên truyền nhằm phòng ngừa và ngăn chặn tội phạm, tệ nạn ma túy.